Trong hai ngày 19 đến ngày 20 tháng 2, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm.
Làm việc tại tỉnh Bạc Liêu, kiểm tra tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Công tác xây dựng Đảng trên địa bàn.
Cùng dự buổi làm việc còn có các đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Sau 20 năm tái lập và phát triển, Bạc Liêu đã đi lên từ một địa phương có xuất phát điểm thấp.
Nay đã hình thành được nhiều dấu ấn nổi bật.
Đời sống của người dân ngày càng nâng cao, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn ba bốn.
Thu nhập bình quân đầu người 33 triệu đồng một năm.
Bước đột phá của Bạc Liêu là nuôi trồng thủy sản, tập trung vào nuôi tôm công nghệ cao.
Năm 2016, Bạc Liêu đã khai thác được hơn 120.

Là tỉnh đi tiên phong trong sản xuất điện gió, là tỉnh duy nhất trong cả nước làm điện gió trên biển.
Nhà máy điện gió Bạc Liêu hiện có 62 tuốc bin, tổng công suất 99 MW.
Công tác tổ chức xây dựng Đảng luôn được quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo và đạt được những kết quả quan trọng.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã yêu cầu 8 đơn vị, địa phương kiểm điểm theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4.
Khóa 12 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Bạc Liêu là vùng đất giàu tiềm năng và có điều kiện để phát triển.
Ngư trường rộng gần 2 vạn cây số vuông, vùng ven biển được thiên nhiên ưu đãi.
Có điều kiện khai thác tiềm năng gió và ánh sáng, có nhiều di tích lịch sử văn hóa nổi tiếng.
Nhân dân có truyền thống yêu nước và cách mạng kiên cường.
Bạc Liêu đã có những bước phát triển đáng khích lệ sau 20 năm tái lập.
Bộ mặt thành thị nông thôn đã thay đổi hẳn.
Theo Tổng Bí thư, cái khó của Bạc Liêu hiện nay là ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Kết cấu hạ tầng còn kém, xa trung tâm và đặc biệt là nhu cầu đầu tư phát triển rất lớn.
Nhưng khả năng cân đối ngân sách không đáp ứng.
Trên cơ sở phân tích những điểm còn hạn chế, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị.
Bạc Liêu tiếp tục hoàn thiện quy hoạch, kế hoạch phát triển toàn diện.
Để phù hợp với tiềm năng thế mạnh của tỉnh.
Trên cơ sở đó, chọn ra một số thứ tự ưu tiên cần làm, tập trung chỉ đạo thực hiện.
Tạo ra sự đột phá, ưu tiên phát triển nông nghiệp hàng hóa chất lượng cao.
Ưu tiên phát triển đánh bắt nuôi trồng thủy hải sản.
Mũi nhọn là con tôm trở thành trung tâm của cả nước về nuôi tôm.

bạc liêu tiếp tục hoàn thiện quy hoạch kế hoạch phát triển toàn diện
để phù hợp với tiềm năng thế mạnh của tỉnh

tạo ra sự đột phá ưu tiên phát triển đông nghiệp hàng hóa chất lượng cao ưu tiên phát triển đông nghiệp hàng hóa chất lượng cao
Tổng Bí thư cũng đề nghị Bạc Liêu chú trọng phát triển điện gió, điện mặt trời, phát triển năng lượng sạch.
Trong quá trình phát triển phải quan tâm giữ gìn, bảo vệ môi trường sinh thái, tài nguyên thiên nhiên.
Nhấn mạnh Bạc Liêu phải giải quyết mâu thuẫn giữa nhu cầu xây dựng phát triển với nguồn lực.
Vấn đề đặt ra làm thế nào để có nguồn lực này, để có tiền này.
Có phải đây là cái mấu chốt phải gỡ không?
Trung ương phải suy nghĩ.
Các cơ quan, các bộ ngành trung ương phải suy nghĩ.
Phải động viên được sức mạnh của xã hội, của toàn dân.
Phát huy khai thác mọi nguồn lực của xã hội.
Tăng cường cái sự đóng góp của các thành phần kinh tế, các tầng lớp nhân dân.
Của những người tại chỗ, của những người đi làm xa.
Chúng ta thu hút kêu gọi về đầu tư ở đây được không?
Rồi phát triển cái liên kết vùng.
Mọi kênh, mọi nguồn để tạo ra cái nguồn lực của chúng ta.
Bây giờ trung ương là cả nước cũng đang bí chỗ này đấy.
Tỉnh nào cũng là xin ngân sách của trung ương.
Địa phương nào đụng đến là cũng thấy thiếu là nguồn lực.
Thế là thu hút đầu tư vào, kêu gọi đầu tư vào.
Thế thì ta đã thu hút hết chưa?
Đặc biệt là cơ chế chính sách.
Tổng Bí thư yêu cầu Văn phòng Trung ương tổng hợp lại thành văn bản.
Gửi các bộ ngành trung ương theo thẩm quyền sớm xem xét giải quyết.
Trước đó, chiều ngày 19 tháng 2.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thăm mô hình nuôi tôm siêu thâm canh.
Trong nhà kính của tập đoàn Việt Úc tại xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình.
Thăm dự án nhà máy điện gió Bạc Liêu tại xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu.
Đến thăm tặng quà gia đình cách mạng của tỉnh Bạc Liêu.